Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện nay ở phía Bắc có một bộ phận không khí lạnh được tăng cường và đang di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo đêm nay và ngày mai ngày mười tháng 3, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường trong đêm nay và ngày mai mùng 10 tháng 3, ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa, mưa nhỏ.
Riêng vùng núi phía Bắc có mưa rào và có nơi có rông. Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa và mưa nhỏ.
Gió đông đến đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, độ ẩm từ 75 đến 98%, nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 18 độ C, cao nhất từ 19 đến 21 độ C.
Từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 3, trời nhiều mây, có mưa, mưa nhỏ, trời rét.
Từ gần sáng và ngày mai, ở Bắc Vịnh Bắc Bộ gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, biển động.